các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những thông tin chính trong ngày. Thông tin đầu tiên, theo thống kê, trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, cả nước xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 11 người, bị thương 26 người.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong ngày 1 tháng 5, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã xử lý 5.631 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 5 tỷ 63,5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn 980 trường hợp, tạm giữ 115 ô tô, 1.947 mô tô, 28 phương tiện khác.
Bên cạnh đó, toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Một người, bị thương 26 người.
So với ngày 1 tháng 5, giảm 1 vụ, giảm 3,7%, giảm 1 người chết, giảm 8,3%, tăng 13 người bị thương, tăng 100%.
Trong suốt kỳ nghỉ lễ, hệ thống giám sát xử lý vi phạm về an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý ghi nhận 143 trường hợp vi phạm.
Trên tuyến đường thủy nội địa, xử lý 105 trường hợp, ra quyết định xử phạt 73 triệu đồng, tước 8 giấy phép lái tàu, tạm giữ 5 phương tiện khác.
Trên tuyến đường sắt, cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện xử lý 5 trường hợp vi phạm, phạt tiền 5 triệu đồng. Trong đó lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông xử lý 1 trường hợp, phạt tiền 1 triệu đồng.
Nghỉ lễ dài ngày là điều ai cũng phấn khởi, thế nhưng bài học về sự an toàn và ý thức chấp hành luật lệ giao thông vẫn chưa bao giờ cũ.
Thống kê trên là con số đáng báo động cho ý thức tham gia giao thông của mỗi người dân.